Thưa quý vị, những ngày này thì tại miền Bắc đang trong giai đoạn giao mùa và thời tiết nóng lạnh đan xen.
Dự báo là kiểu thời tiết sáng sớm mưa lạnh, ban ngày nắng ấm sẽ còn duy trì cho đến hết ngày mai.
Và từ ngày Chủ nhật thì áp thấp nóng phía Tây hoạt động mạnh hẳn lên, nắng sẽ xuất hiện khiến cho nhiệt độ tăng dần.
Vâng, giai đoạn giao mùa thời tiết có nhiều thay đổi sẽ khiến cho sức đề kháng của cơ thể giảm sút.
Quý vị nên giữ ấm cơ thể khi cần thiết, tăng cường chất dinh dưỡng cho cơ thể và tập thể dục thường xuyên.
Cùng với đó là giữ cho nhà cửa luôn sạch sẽ và thoáng mát.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam thì tiếp tục duy trì tiết trời nắng nóng.
Khi mà lao động ngoài trời thì quý vị nên có các biện pháp để phòng tránh say nắng.